Thưa quý vị, miền Bắc vẫn đang có được kiểu thời tiết khá dễ chịu, không mưa, trời có nắng nhưng không hanh khô như thời kỳ trước.
Trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh yếu vẫn duy trì, vì thế ở miền Bắc trời nhiều mây, mưa ở một vài nơi.
Tình trạng sương mù nhẹ tiếp tục xuất hiện trong khoảng thời gian nửa đêm gần sáng, cùng với đó là một mức nhiệt se se lạnh từ 19 đến 22 độ.
Sang ngày mai, ngày cuối tuần, Bắc Bộ trở lại với tiết trời nắng ráo, thời gian nắng xuất hiện về trưa và chiều, mức nhiệt trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Cá biệt một số nơi ở khu vực Lai Châu, Điện Biên hay Hòa Bình, nhiệt độ ở mức từ 32 đến 33 độ.
Khối không khí lạnh yếu cũng mang đến cho miền Trung một ngày cuối tuần dễ chịu. Từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Bình Thuận.
Trong đêm nay hầu như không nơi nào còn có mưa, nền nhiệt đêm cũng mát mẻ ở ngưỡng từ 22 đến 25 độ.
Còn trong ngày mai, nắng xuất hiện sớm nên mức nhiệt ở miền Trung sẽ khá cao, phổ biến trong khoảng từ 30 cho đến 32 độ.
Còn ở miền Nam, rãnh thấp xích đạo trục.
Đến 7 độ Vĩ Bắc đang có xu hướng hoạt động mạnh hơn. Vì vậy, ở các tỉnh Nam Bộ, trong ngày hôm nay đã tái xuất hiện những cơn mưa dông về chiều.
Ngày mai khu vực Nam Bộ vẫn có mưa rải rác trở lại, cục bộ một số nơi ở các tỉnh miền Tây sẽ có những điểm mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Do mưa tăng nên nhiệt độ miền Tây Nam Bộ trong ngày mai sẽ giảm xuống chỉ còn từ 29 đến 31 độ.
Ở các tỉnh miền Đông, nhiệt độ cũng giảm, còn từ 31 đến 33 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên không chịu ảnh hưởng của dải thấp xích đạo nên mưa dông chỉ xuất hiện một vài nơi. Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai duy trì trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Về thời tiết biển, hầu khắp các khu vực biển vẫn duy trì thành phần gió đông bắc nhưng không mạnh.
Tại hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa, cường độ gió Đông Bắc ở mức cấp 4, cấp 5 và không có mưa rông, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại